Chiều ngày 14 tháng 1 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Tổ chức hội nghị tổng kết việc xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở năm 2019.
Triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Cùng các đồng chí Phó trưởng ban thường trực, Phó trưởng ban chỉ đạo Trung ương.
Thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở đồng chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, theo đồng chí Trương Thị Mai, năm 2000.
Bên cạnh những tác động tích cực tới tình hình phát triển của đất nước và cuộc sống của người dân.
Còn nhiều vấn đề cần được quan tâm cải thiện như nhiều người dân ở vùng sâu vùng xa.
Miền núi hải đảo, vùng dân tộc thiểu số và một bộ phận người nghèo tại các đô thị có cuộc sống khó khăn.
Khoảng cách giàu nghèo trong xã hội có xu hướng gia tăng.
Bên cạnh đó, tạo cơ hội để người dân tham gia tự nguyện tự giác vào quá trình phát triển.
như một nơi đặc biệt của đất nước
Thực sự cũng là động lực lớn để thực hiện tốt quy chế dân chủ cơ sở.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền cần thực sự quan tâm đến quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của người dân.
Có cơ chế bảo đảm để người dân được tham gia đóng góp ý kiến vào quá trình ban hành và thực thi các chính sách.